Tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Hôm nay, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn nhóm bị cáo thuộc các công ty trung gian thanh toán.
Mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền.
Các đối tượng bị phạm tội liên quan nhóm này gồm công ty VNPT ePay, công ty HQ.
Và nhóm đối tượng liên quan đến công ty GTS đã có hành vi giúp sức cho Nguyễn Văn Dương.
Và đồng bọn tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng.
Lời khai của các bị cáo thể hiện việc họ bắt tay với công ty CNC do Nguyễn Văn Dương.
Là chủ tịch hội đồng quản trị cũng vì mục đích hai bên cùng có lợi.
Việc các bị cáo lấy danh nghĩa công ty này ký hợp đồng với công ty kia.
Nhằm nâng khống doanh số số tiền hơn 1.264 tỷ đồng.
Trong đó, Nguyễn Văn Dương đã chỉ đạo nhân viên thành lập công ty Giải pháp Việt.
Để ký hợp đồng với các công ty trung gian thanh toán như công ty Home Direct.
Công ty VNPT ePay, công ty Ngân Lượng.
giúp công ty xây dựng công ty trung gian thanh toán
Theo dõi số lượng thẻ cào viễn thông, thẻ game do đối tượng đánh bạc sử dụng.